Trong nhiều tháng qua, từ khi sự bùng phát và lan rộng của dịch Covid-19 không những đã ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Mà còn làm điêu đứng nhiều ngành nghề, trong đó các dịch vụ như nhà hàng, khách sạn, quán ăn, quán cà phê ở khắp nơi phải đóng cửa ngừng kinh doanh.
Mặc dù những hoạt động này sẽ làm ảnh hưởng đến một bộ phận người dân, nhưng đây là việc làm cần thiết trong bối cảnh dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Quán bánh xèo Bảy Tới ở quận Cái Răng là một trong những nơi được nhiều du thực khách tìm đến.
Tuy nhiên, e ngại dịch bệnh, ông chủ quán ăn nổi tiếng này đã đành cho 50 nhân viên nghỉ việc về quê, tạm gác lại việc kinh doanh đã gắn bó với ông hơn 30 năm nay. Nói chung ra là tổn thất nhiều, tại vì quán nhân viên trăm trăm là những gia đình gặp khó khăn ở dưới quê không à. Đó. Bây giờ tình hình cho về quê chú phải hỗ trợ cho gia đình nào khó khăn, chú phải hỗ trợ thêm cho họ. Đó. Rồi tạm thời chừng nào chú mua bán lại thì chú gọi mấy chị em sẽ.
Ngoài ra, hầu hết các quán tọa lạc trên đường Võ Văn Kiệt, một trong những điểm ăn uống sang trọng, được nhiều thực khách lựa chọn cũng trở nên vắng vẻ.
Nhiều quán do kinh doanh thua lỗ đành treo bảng tạm ngưng hoạt động hoặc sang lại quán.
Xuất hiện đó thì doanh số sụt giảm rõ rệt, giảm đi tầm khoảng 40%, thậm chí có những ngày giảm đi gần một nửa.
Trong tương lai nếu như mà nó diễn biến phức tạp hơn nữa thì quán có thể là sẽ tập trung vào phát triển kênh online và bán đem về và ngưng phục vụ tại chỗ.
Việc người dân nâng cao ý thức tránh tập trung đông người nhằm phòng ngừa dịch bệnh là một điều đáng mừng, song hy vọng đại dịch này sớm được dập tắt để cuộc sống người dân ổn định trở lại.